Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Đức Thuận, chú tại xã Quảng Tín, huyện Đắk Rấp về hành vi cối gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 16 tháng 10, anh Lê Bá Hòa là nhân viên điều dưỡng của trung tâm y tế huyện Đắk Rấp.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại khoa hồi sức cấp cứu của trung tâm y tế huyện Đắk Rấp.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, khoa hồi sức cấp cứu tiếp nhận một nữ bệnh nhân được chồng là Nguyễn Đức Thuận.
Và người thân đưa đến cấp cứu do uống thuốc sâu. Anh Hòa tiếp nhận bệnh nhân rồi đi ra phía sau mở cửa phòng xúc ruột.
Sau đó hướng dẫn Thuận đưa vợ đến phòng xúc ruột để xử lý, cho rằng anh Hòa xử lý thiếu khẩn trương.
Nên Thuận đã dùng tay đấm nhiều lần vào vùng đầu và mặt của anh Hòa. Anh Hòa chạy vào bên trong thì bị Thuận đuổi theo.
Tiếp tục đánh vào đầu và mặt của anh Hòa. Sau khi đánh nạn nhân, Thuận đi ra ngoài hành lang đập phá một số đồ đạc khác.
Toàn bộ hành vi của Thuận đã được camera giám sát của trung tâm y tế huyện Đắk Rấp ghi lại.
Anh Hòa bị đánh gây chấn thương, sưng nề vùng đầu và suy nhược sau chấn thương, phải điều trị tại trung tâm y tế huyện Đắk Rấp.